Sau vài cơn mưa đầu mùa, bọ đậu đen xuất hiện tràn ngập và tấn công vào nhà rất nhiều hộ dân sống trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Theo số liệu thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước, hiện tại trên địa bàn huyện có trên 100 hộ bị ảnh hưởng trực tiếp bọ đầu đen tấn công.
Tuy chưa xác định loài côn trùng này gây ra dịch bệnh gì, nhưng với mật độ, số lượng lớn, loại bọ này phát sinh mùi hôi khó chịu, dễ gây dị ứng.
Thực trạng này đã diễn ra nhiều ngày nay, trong lúc các ngành chức năng đang tìm cách xử lý thì người dân vẫn phải tiếp tục quét, hốt và tự xử lý theo cách của mình.